Theo dõi chương trình ngày hôm nay sẽ rất là quan tâm đó.
Chính là về cái vấn đề mà chúng ta sẽ xử lý như thế nào.
Nếu không may mà phải vì lý do công việc.
Phải tiệc tùng nhiều, phải uống bia uống rượu nhiều.
Mặc dù người ta chưa mắc bệnh lý về gan.
Nhưng mà người ta cũng ý thức được rằng.
À, tôi uống rượu hay uống rượu uống bia thì tham gia tiệc tùng.
Trong những ngày vừa qua thì chắc chắn là gan nó sẽ quá tải.
Vậy thì lúc đó họ sẽ làm như thế nào thưa Phó Giáo sư Lâm ạ?
Họ sẽ làm như thế nào để họ có thể giải tỏa được cái sự lo lắng của mình?
Chưa nói đến chúng ta dùng thuốc ạ. Dạ.
Tôi nghĩ rằng trước hết thì chúng ta cũng không thể gọi là thoải mái.
Rượu bia được mà vẫn phải kiểm soát ạ.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế với Tổ chức Y tế Thế giới.
Tức là nam giới.
Một ngày mình không nên dùng quá hai đơn vị rượu.
Một đơn vị rượu bia là cái gì?
Một đơn vị rượu là tương đương với một lon bia.
Và như vậy mình không quá.
Tức là mình không có dùng quá hai lon bia trong một lần liên hoan.
Hay là không quá khoảng 200 ml rượu vang.
Hoặc không quá khoảng 60 ml rượu mạnh.
Thì đấy là những cái giới hạn cho nam giới.
Còn nữ giới là chỉ bằng nửa.
Của nam giới thôi ạ, là một đơn vị rượu thôi.
Thế nhưng mà đương nhiên sau khi mà liên hoan.
Thì thường các bạn uống rượu bia vào cũng rất là mệt mỏi.
Thì thường chúng ta cũng phải uống các cái nước quả.
Ví dụ như kinh nghiệm của người Việt Nam.
Uống nước mía, nước cam, nước chanh.
Thì nó cũng, cái điều này nó cũng giúp cho lợi tiểu.
Rồi thải bớt cái độ.

Lên thì để giảm cái độ cồn.
Và nó cũng như vậy thì nó cũng giảm được cái độ độc cho gan đấy.
Vâng, như vậy là sẽ có những thức uống.
Mà chúng ta có thể dùng ngay lập tức.
Sau khi mà nếu như không may.
Phải uống rượu uống bia, đúng không ạ?
Thực sự là với Phó giáo sư Lâm.
Vừa chia sẻ rằng là cái quy định.
Hay quy chuẩn về cái việc là một ngày.
Chúng ta nên dùng bao nhiêu ml.
Hay là bao nhiêu đơn vị rượu hay bia.
Thì tôi nói là đấy là mình nói lý thuyết thôi.
Chứ thực tế chắc chả ông nào.
Có thể là thực hiện đúng được cái.
Cái việc đó.
Một là không uống, còn một khi đã uống rồi.
Thì trong, đúng không ạ? Rõ ràng. Quên mất.
Đúng rồi, đôi khi vui quá.
Thì chúng ta lại nâng thêm một ly nữa để chúc sức khỏe cho nhau.
Vâng, tiếp lời của.
MC Việt Tú.
Đúng là tôi thấy như thế thật.
Tôi vẫn hay giải thích với bệnh nhân.
Tôi khám bệnh nhân thì mọi người cứ bảo là.
Thế em uống khoảng một cốc bia có được không?
Thế sau tôi cười.
Tôi bảo là uống một cốc bia cũng được.
Nhưng mà khi mà chị biết là.
Khi mà bọn em đó là vui như thế.
Thì không thể nào mà cốc được.
Mà khi mà coi như là.
Khi đã không uống thì thôi.
Nhưng mà đã uống thì người này lại trúng một cốc.
Người kia chúc một cốc.
Rồi cuối cùng là không phải là một.
Một chục cốc, thậm chí có thể hơn nữa.
Cho nên chính vì thế chúng ta phải biết thế nào.
Kiểm soát mình.
Và hạn chế tối đa những các cái.
Niềm vui của chúng ta khi chúng ta uống bia rượu.
Rõ ràng là vậy thôi ạ.
Bởi vì là cái gì chúng ta cũng phải dựa trên thực tế một chút.